Tại Bình Dương, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thủ Dầu Một đã khởi tố bị can bắt tạm giam Trần Hoàng Huynh.
Sinh năm 1994, quê tỉnh Cà Mau, người trực tiếp cầm mã tấu chém đứt bàn tay một người đàn ông về hành vi cố ý gây thương tích.
Sáng ngày 29 tháng 8 tại một con hẻm thuộc phường Phú Hòa, thành phố Thủ Dầu Một, Huynh và ông Vũ Đức Kiêm.
Sinh năm 1972, quê tỉnh Thái Bình xảy ra cãi nhau.
Huynh đã dùng cây mã tấu chém vào người ông Kiêm khiến người này bị đứt lìa bàn tay phải.
Ông Kiêm sau đó được người dân hỗ trợ đưa đi cấp cứu tại bệnh viện Chợ Rẫy và đã nối lại thành công bàn tay.
Sau thời gian vận động, Huynh đã đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận hành vi phạm tội của mình.